Thời gian vừa qua, trên địa bàn thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã xảy ra nhiều vụ tai nạn do xe đầu kéo kéo theo rơ móc chở sắt thép không chằng buộc cẩn thận.
Đây là nỗi ám ảnh của người dân khi tham gia giao thông trên địa bàn.
Trước thực trạng trên, thanh tra Sở Giao thông Vận tải tỉnh đã ra quân kiểm tra chấn chỉnh hoạt động này.
Trong buổi ra quân, thanh tra tỉnh đã kiểm tra 10 xe đầu kéo đang lưu thông từ khu công nghiệp Cái Mép, khu công nghiệp Phú Mỹ 1 ra quốc lộ.
Tất cả 10 xe nói trên đều không bảo đảm an toàn, chẳng buộc hàng hóa sơ sài và không mang theo giấy vận tải khi lưu thông trên đường.
Thanh tra giao thông tỉnh đã lập biên bản xử phạt hành chính 10 trường hợp nói trên, đồng thời nhắc nhở tài xế khắc phục và tuân thủ các quy định của luật giao thông đường bộ. Nên phải rút kinh nghiệm lần sau chứ em cũng biết mà em chạy chậm mới đâu chạy lẹ. Chở cuộn sắt, thép mà lưu thông trên đường trong cảng hoặc là ở ngoài đường quốc lộ, chúng tôi sẽ tăng cường kiểm tra kỹ hơn. Nếu các đơn vị mà có phương tiện mà chở những mặt hàng này mà không đảm bảo về an toàn kỹ thuật á, là chất lượng trên đường thì chúng tôi sẽ là mời về hoặc là lập biên.
Để bảo đảm an toàn trong thời gian tới, các cấp, các ngành và địa phương cần có nhiều biện pháp như tuyên truyền đến các doanh nghiệp vận tải.
Áp dụng chế tài khắc phục xong hậu quả mới cho tiếp tục lưu thông để tránh những trường hợp đáng tiếc xảy ra như thời gian vừa qua.